Kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Hướng mở của Thành phố Hồ Chí Minh trong việc thích ứng với Covid-19 của thành phố đang nhận được sự quan tâm lớn của người dân tại đây. Bản dự thảo hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch đặt ra chỉ số quan trọng đầu tiên là ít nhất
Được tiêm đủ liều vaccine. Nếu không đạt được chỉ số trên thì phải tăng lên một cấp độ dịch, trừ khi đang ở cấp độ 4 hoặc địa bàn không có ca mắc. Chỉ số này là rất quan trọng để giúp giảm tỷ lệ tử vong và giúp hệ thống y tế không quá tải trong trường hợp dịch bùng phát.
Theo tính toán, tỷ lệ tử vong ở người trên 50 tuổi là cao nhất, chiếm tới 81% tổng số ca tử vong vì COVID-19.
Vì lẽ đó, Bộ Y tế, Ban chỉ đạo đã luôn yêu cầu ưu tiên tiêm cho những người trên 50 tuổi trong nhiều văn bản đã ban hành.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh và tiêm chủng ở tp hcm, nơi đang đặt mục tiêu mở dần cửa lại từ mùng 1 tháng 10 tới, là khó khăn trong việc đạt được chỉ số này.
Bên cạnh một vài chỉ số khác như bản dự thảo đưa ra. Báo cáo tại cuộc họp với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và tổ công tác đặc biệt của Chính phủ ngày 27 tháng 9.
Chủ tịch UBND tp Hcm Phan Văn Mãi cho biết, thành phố nghiên cứu rất kỹ dự thảo hướng dẫn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Song với tình hình tp hcm hiện nay, việc thực hiện sẽ rất khó.
Vì thế, thay vì áp dụng quy định ít nhất 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine, Tp hcm kiến nghị điều chỉnh thành ít nhất 80.
Người trên 65 tuổi hoặc 50% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật HCDC, đến hết ngày 25 tháng 9, tại tp hcm, số người được tiêm trên 65 tuổi, người có bệnh nền là 1.
Đây là nỗ lực rất lớn của thành phố, nhưng trong bối cảnh thiếu vaccine, tỷ lệ này chưa đủ lớn so với tổng số mũi vaccine đã triển khai là 9.441.815 tính đến ngày 25 tháng 9.
Theo kiến nghị của 8 hiệp hội doanh nghiệp.
Với chỉ số 1, quy định trong dự thảo, ít nhất 80% người trên 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19.
Thì tp hcm phải ở cấp độ 4 còn rất lâu, 2 đến 3 tháng nữa.
Sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến kinh tế, trong khi sẽ lãng phí vaccine vì những người tiêm đủ vẫn không được đi làm.
Vì thế, các hiệp hội kiến nghị nên cho phép những người tiêm đủ được đi làm.
Và căn cứ vào tỷ lệ lấp đầy giường bệnh và giường ICU.
Hướng dẫn của WHO ngày 14 tháng 6 chia ra các mức 90% là đáp ứng hạn chế.
Nhưng chưa được dự thảo tính đến để đưa ra các biện pháp kiểm soát dịch phù hợp.
Khoảng thời gian như vậy là không thể vì thành phố không thể không mở, như Bí thư Nguyễn Văn Nên từng nói.
Trong khi đó, việc tăng cường tiêm đủ cho nhóm người rủi ro cao ở tp hcm.
Sẽ giúp đảm bảo việc mở cửa không gặp rủi ro cao.
Theo tiến sĩ Nguyễn Thu Anh, Giám đốc Viện Nghiên cứu Y khoa Woolcock Việt Nam, Đại học Sydney, Úc.
Bà tính toán, tp hcm sẽ cần thêm 1 triệu liều vaccine để tiêm mũi 2 cho 80% người từ 50 tuổi trở lên.
Đây là mục tiêu trong tầm tay và có thể được thực hiện trong thời gian ngắn.
Khi thành phố được cung cấp thêm vaccine tới đây, miễn là nhóm người dễ tổn thương được ưu tiên tiêm chủng.
Tiến sĩ Trương Minh Huy Vũ, Đại học Quốc gia Tp hcm, đồng tình khi cho rằng.
Thành phố cần đẩy mạnh tiêm vaccine cho người từ 50 tuổi trở lên ở các quận, huyện, sắp đạt chỉ tiêu ở cấp độ 3.
Ở góc độ rộng lớn hơn, tp hcm cần mở theo các nhóm vì không thể mở một mình.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh nói.
Tôi cho rằng cần tập trung ưu tiên.
Vaccine cho người từ 50 tuổi trở lên ở các địa phương có vai trò kinh tế xã hội quan trọng.
Và không thể kéo dài giãn cách được nữa.
Bà tính toán, bên cạnh tp hcm cần thêm 1 triệu liều vaccine để tiêm mũi 2 cho 80% người từ 50 tuổi trở lên.
Các tỉnh thành xung quanh như Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh.
Cũng cần được bổ sung vaccine.
Tổng cộng cả khu vực đang đóng góp đến 45% GDP của cả nước sẽ cần tổng cộng 4,3 triệu liều.
Với các khu vực còn lại.
Theo bà Thu Anh.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long cần khoảng 6,3 triệu liều để đảm bảo mục tiêu 80% người từ 50 tuổi trở lên được tiêm.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc thì sẽ cần khoảng 4,5 triệu liều.
Như vậy, với khoảng hơn 15 triệu liều.
Chính phủ sẽ đảm bảo mục tiêu về vaccine để mở cửa cho các khu vực chiếm khoảng 3 phần tư GDP cả nước, bà Thu Anh nói.
Tiến sĩ Trương Minh Huy Vũ nhận định.
Về chuỗi liên kết vùng, tp hcm có thể mở cửa lưu thông hàng hóa với ba tỉnh Đồng Nai, Long An, Bình Dương.
Vì tỷ lệ phủ vaccine mũi một đã đảm bảo.
Riêng với Tây Ninh và Bà Rịa Vũng Tàu thì cần cân nhắc các quy định đi kèm.
Bởi tỷ lệ tiêm ở nhóm người từ 50 tuổi trở lên còn rất thấp.
Ông phân tích, dựa vào số liệu thống kê tình hình dịch bệnh và năng lực hệ thống y tế, tình hình tiêm chủng.
Có thể thấy rằng, tp hcm và đa số các tỉnh, thành xung quanh có thể cơ bản kiểm soát dịch bệnh trong tháng 9.
Các địa phương này phải liên kết để kiểm soát dịch hiệu quả và bền vững.
Đó là bàn đạp để thành phố mở rộng quy mô liên kết vùng sang khu vực đồng bằng sông Cửu Long, khu vực Đông Nam Bộ.
Xong, vaccine là một thành tố của tình trạng bình thường mới tới đây.
Còn rất nhiều tỉnh không có vaccine để tiêm thì thực hiện theo quy chế của bản dự thảo như thế nào khi nó được thông qua?
Bà Thoanh nói, vai trò của người dân là quan trọng, mang tính quyết định đến quá trình chống dịch tới đây.
Khi sống với SARS-CoV-2, mỗi người buộc phải hạn chế đến nơi công cộng không cần thiết.
Ít nhất là cho tới khi mọi người đều được tiêm đủ hai mũi, các biện pháp y tế công cộng như 5K cần được tiếp tục tuân thủ.
Và tốt nhất là trở thành thói quen về lâu dài để hạn chế ảnh hưởng của dịch bệnh.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, là ngay cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh.
Chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.